Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về tp Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ 26 đối tượng, thu 290 kg ma túy các loại, một khẩu súng cùng với nhiều tài liệu vật chứng khác có liên quan.
Hiện lực lượng công an vẫn đang tiếp tục truy xét mở rộng để bắt giữ các đối tượng.
Với thành tích đặc biệt xuất sắc này, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng liên quan đến ma túy, 10 bánh heroin là tang vật mà công an tỉnh Cao Bằng vừa thu giữ được sau khi phá thành công chuyên án ma túy.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Ly Vảng Dình, Ly Mỹ Chứ là em ruột của Dình và Thò Mỹ Say, cả ba cùng chú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Trước đó tại quốc lộ 4C đoạn qua xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm, tổ công tác bắt giữ Ly Mí Chứ và Thò Mí Say, thu giữ 10 bánh heroin với tổng khối lượng hơn 3,4 kg cùng với các tang vật khác.
Ly Vảng Dình bị bắt giữ khi đang chỉ đạo từ xa tại xã Niêm Tòng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Một vụ việc được camera an ninh ghi lại và đang gây phẫn nộ tại An Giang khi nhóm ba thanh niên đã dùng dao chém liên tiếp một thanh niên khác với 21 nhát dao.
Vụ việc xảy ra vào lúc gần 1 giờ sáng ngày 6 tháng 1 tại chợ phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Thời điểm trên, một nhóm có ít nhất 3 thanh thiếu niên đi xe máy truy đuổi một thanh thiếu niên khác đang chạy bộ.
Sau đó hai đối tượng dùng dao tự chế chém liên tiếp nạn nhân.
Khi phát hiện có camera an ninh, các đối tượng đã kéo lên nạn nhân đến nơi khuất tầm nhìn để tiếp tục ra tay.
Gây án xong, các đối tượng lên xe bỏ đi, còn nạn nhân mất rất nhiều máu và tử vong tại chỗ.
Làm thẻ căn cước công dân giả rồi dùng nhiều chiêu trò để lừa đảo chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Năm đối tượng vừa bị công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ khẩn cấp.
Năm đối tượng gồm Võ Quang Trực, Nguyễn Thị Tuyết Lan, Nguyễn Thị Hiệp, Trịnh Thị Chi và Nguyễn Công Hậu.
Bị bắt giữ về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cụ thể, các đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn gian dối để lừa bán cục đá có tính năng hủy diệt sắt và chiếm đoạt số tiền 2,1 tỷ đồng.
Tính đến ngày hôm qua, lực lượng công an đã thu hồi được gần 1 tỷ đồng.
Được biết trong 5 đối tượng thì Trực và Lan đều từng có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ và bàn giao một đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp.
Và giàn cảnh cướp giật tài sản cho công an huyện Cư Rút tỉnh Đắk Nông để điều tra theo thẩm quyền.
Đó là Lê Nguyễn Ngọc Điền, chú tại huyện Đắc Mi, tỉnh Đắk Nông. Do.
Tiền chơi game và đánh bạc, Điền đã thực hiện trộm cắp một chiếc xe máy.
Sau đó đối tượng dùng chính chiếc xe máy này để làm phương tiện để tiếp tục đi cướp giật tài sản.
Đối tượng đã vào một cửa hàng giả vờ hỏi mua điện thoại nhưng chưa ra tay ngay mà ra về.
Cho đến chiều cùng ngày Điền quay trở lại, lợi dụng lúc chủ cửa hàng sơ hở đã cướp tài sản rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Khánh Xuân đã bắt giữ được Điền tại một quán internet trên địa bàn.
Đấu tranh mở rộng, Điền khai trước đó còn gây ra một vụ trộm tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Trong khi đó, Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết đã kết thúc điều tra vụ án, đề nghị truy tố Trần Thị Ngọc Trinh.
Tức người mẫu Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng và Trần Xuân Đông về tội gây rối trật tự công cộng.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ.
Ba xe mô tô không rõ nguồn gốc, một flycam là phương tiện phục vụ hành vi gây rối trật tự công cộng của bị can.
Nhiều giấy tờ xe giả và nhiều thiết bị điện tử là tăng vật có liên quan tới vụ án.
Kết thúc điều tra ngày 6 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kết luận điều tra vụ án.
Đề nghị truy tố Trần Thị Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng.
Truy tố Trần Xuân Đông về tội gây rối trật tự công cộng và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Trần Thị Ngọc Trinh, Trần Xuân Đông đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của bản thân.
Bày tỏ mong muốn nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, công an huyện Hóc Môn đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra.
Truy xét nghi phạm trong một vụ giết người cướp tài sản trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Thông tin ban đầu hơn 10 giờ ngày 6 tháng 1, người dân nghe tiếng la hét bên trong một căn kiosk.
Đồng thời là quán cà phê giải.
Trên quốc lộ 22, xã Xuân Thới Sơn, thành phố Hồ Chí Minh. Lúc này một nam thanh niên rời đi trên chiếc xe máy hiệu SH1 của nạn nhân với tốc độ nhanh.
Nghi vấn, người dân gần đó đến kiểm tra thì phát hiện một người phụ nữ bị trọng thương và tử vong sau đó.
Thời điểm xảy ra vụ án mạng, bên trong chỉ có nạn nhân và hiện vụ việc đang được điều tra truy xét.
Mua pháo về bán kiếm lời, đối tượng Hoàng Thị Tuyết 49 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai, đã bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó, công an huyện Long Thành đã bắt quả tang đối tượng Tuyết đang có hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Tại quán cà phê Phong Hải, ấp 8, xã An Phước, huyện Long Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 84 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống.
21 hộp pháo hoa nổ loại 36 ống với tổng trọng lượng 151 kg.
Qua đấu tranh, Tuyết khai nhận đã mua số pháo hoa nổ nói trên qua mạng xã hội cùng một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Với giá gần 77,4 triệu đồng để về bán lại kiếm lời thì bị bắt giữ.
Gần 13 tấn hàng đông lạnh không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc vừa bị công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị phát hiện.
Khi kiểm tra xe đầu kéo do Đặng Mạnh Cường trú tại xã Duy Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe vận chuyển 10 thùng chân gà.
Có trọng lượng 110 kg, 25 thùng thịt trâu có trọng lượng 500 kg, 54 thùng cá thu có trọng lượng 1,7 tấn.
38 bao nầm heo có trọng lượng gần mười một tấn.
Quá trình làm việc tại cơ quan điều tra, Đặng Mạnh Cường đã khai nhận vận chuyển số hàng hóa trên từ Hà Nội và Hải Phòng.
Để đưa vào Quảng Trị, Huế và thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Trong đó ông Cường cung cấp được một tờ khai hàng hóa nhập khẩu, một giấy chứng nhận kiểm dịch sản phẩm động vật.
Một phiếu xuất kho đối với 500 kg thịt trâu.
Còn riêng đối với 12,5 tấn hàng hóa còn lại thì ông Cường không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lợi dụng ba con nhỏ nhằm thực hiện hành vi phạm tội tại Sơn La, đối tượng Sộng A Thông.
Trú tại bản Trung Chính, xã Mường Hung, huyện Sông Mã vừa bị công an tỉnh bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khi lực lượng chức năng vây bắt một đối tượng đang giao dịch mua bán ma túy với Sông A Thông.
Đã nhanh chóng tẩu thoát vào khu vực biên giới giáp với nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tổ công tác tổ chức truy đuổi những đối tượng đã lẩn trốn vào rừng sâu.
Vật chứng thu giữ gồm 6 bánh heroin có trọng lượng hơn 1,9 kg, hơn 11.900 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng hơn 1,1 kg.
Điều đáng nói là đối tượng Sộc A Thông đã lợi dụng ba con nhỏ tuổi từ 1 đến 4 đi mua đồ.
Nhưng mục đích chính vẫn là thực hiện hành vi bán ma túy.
Khi đối tượng Thông bị bắt đã thỏa thuận mua chuộc tổ công tác với số tiền là 2 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Khi hàng chục con bạc đang tụ tập đánh bạc tại tổ 6 ấp Phú Hòa, xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá.
Thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá mật phục bắt quả tang.
Tại hiện trường, công an đã bắt giữ 24 đối tượng, trong đó có 12 nữ.
Tạm giữ số tiền gần 120 triệu đồng, một bộ tài xỉu và một số tăng vật liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này do Nguyễn Dư Trung, chú ấp Phú Hòa, xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đứng ra tổ chức được hơn một tháng nay.
Để tránh sự truy bắt của công an, Trung đã cảnh giới từ xa.
Vị trí tụ điểm đánh bạc nằm ẩn khuất trong khu dân cư.
Và dễ dàng để các con bạc tháo chạy nhằm gây khó khăn cho lực lượng công an khi tiếp cận vây bắt.
Ngoài ra tại tụ điểm đánh bạc này còn có người phục vụ ăn uống và cho vay tiền góp khi con bạc có nhu cầu.